Thưa quý vị, Bộ Y tế đang xây dựng lộ trình để thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố giãn cách trở lại trạng thái bình thường mới.
Theo các tiêu chí kiểm soát dịch, tỷ lệ tiêm vaccine và mức độ nguy cơ.
Theo đó, Bộ Y tế dự thảo lộ trình 4 bước để Thành phố Hồ Chí Minh trở lại bình thường mới.
Các tiêu chí sẽ được đánh giá toàn diện từ cơ sở đến cấp tỉnh, thành phố.
Bước 1, rà soát nguy cơ, tỷ lệ tiêm chủng và điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch để phân loại thành 4 vùng.
Nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, nguy cơ và bình thường mới.
Bước 2, áp dụng biện pháp chống dịch theo chỉ thị 15 với khu vực đạt tỷ lệ tiêm vaccine cho người trên 18 tuổi mũi 1 đạt dưới 60%, đủ hai liều dưới 20%.
Ở mức này, các hoạt động ngoài trời được phép mở với số lượng người hạn chế, người đã tiêm vaccine được ưu tiên ra đường.
Bước 3, áp dụng biện pháp chống dịch theo chỉ thị 19 với khu vực có tỷ lệ tiêm vaccine mũi 1 đạt từ 60.
Và 20% người dân đủ hai liều.
Ở bước này, các hoạt động ngoài trời và một số dịch vụ hoạt động trong nhà được phép mở cửa.
Bước 4, khi địa phương có tỷ lệ tiêm vaccine đạt trên 70% và trên 20% người dân từ 18 tuổi đủ hai liều vaccine.
Thì sẽ phòng chống dịch ở trạng thái bình thường mới.
Các hoạt động xã hội được mở cửa.
Bản dự thảo đang được gửi xin ý kiến của các chuyên gia, thành viên Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 16.